Chiều 28 tháng 1 tại cảng Tiên Sa, hơn 900 du khách quốc tế đã đến sông đất thành phố Đà Nẵng nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2000.
Đây là chuyến tàu đầu tiên trong năm mới Đinh Dậu 2017 chở theo du khách quốc tế xông đất thành phố Đà Nẵng.
Dự kiến trong thời gian 2 ngày đầu năm mới, du khách trên tàu sẽ tham gia các tour đến các khu du lịch nổi tiếng tại khu vực miền Trung như.
Phố cổ Hội An ở Quảng Nam, bãi biển Chùa Linh Ứng ở Đà Nẵng, Kinh thành Huế.
Ngoài ra, trong dịp Tết Đinh Dậu này, dự kiến sẽ có khoảng 4 chuyến tàu biển chở theo hơn 5.500 lượt du khách đến tham quan du lịch và nghỉ dưỡng tại thành phố biển Đà Nẵng.